Thời gian qua, trên địa bàn của huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai và các vùng lân cận.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy tại các nơi công cộng, nhà trọ, nhà dân.
Tuy nhiên, với việc nhanh chóng nắm bắt thông tin và truy xét.
Lực lượng công an đã bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp 4 đối tượng.
Gồm Trần Thanh Tùng 31 tuổi và Nguyễn Văn Toàn 16 tuổi.
Cả hai quê thành phố Hồ Chí Minh, Lại Văn Thắng 25 tuổi quê tỉnh Hà Nam.
Và Đinh Xuân Trường, 22 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, nhỏ nhất là 16 tuổi, lớn nhất 31 tuổi.
Chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy với thủ đoạn rất tinh vi xảo quyệt.
Sau khi trộm cắp được, chúng mang đi cất giấu tại nhà nghỉ hoặc những nơi công cộng.
Rồi gọi đồng bọn đến mang đi bán hoặc thay đổi kết cấu xe để sử dụng gây khó khăn.
Cho lực lượng phá án, thời điểm gây án bất kể giờ giấc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy các loại.
Giá trị hơn 200 triệu đồng tại các huyện Nhân Trạch, Long Thành và quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có ngày Tùng và Toàn thực hiện 5 vụ đua nóng ở các địa bàn trên.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng.
Hoặc đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Để đối phó với tình trạng trộm cắp tài sản dưới dạng là đua nóng các cái xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát hình sự khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông và khi để tài sản ở nhà.
Nên chủ động quản lý luôn luôn để phương tiện gửi ở nơi có nơi trông giữ xe là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, khi ghé hàng quán, chợ búa, nơi công cộng trên tuyến giao thông.
Thì phải để xe ở trong tầm mắt và ở khoảng cách gần.
Khóa cổ xe đầy đủ và nhớ rút chìa khóa xe.
Đồng thời lắp thêm các thiết bị phòng chống trộm, cảnh báo và các thiết bị giám sát trên xe mô tô.
Để phục vụ cho việc phòng ngừa tội phạm và truy vết tội phạm của lực lượng công an.
Ngoài ra, đối với lại phương tiện khi để ở nhà dân hoặc là ở trong công ty.
Thì tốt nhất là khi để xe thì chúng ta phải khóa cổ xe, cất chìa khóa.
Ở nơi an toàn. Ngoài ra khóa cổng, khóa cửa, phải bố trí người trông giữ.
Không để chìa khóa ở xe hoặc không mở cửa xe, tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng lợi dụng trộm cắp.
Việc triệt phá thành công nhóm chuyên trộm cắp tài sản này.
Đã góp phần rất lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.